Tối 15 tháng 11, tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra buổi hòa nhạc mang tên Bản giao hưởng bi thương.
Đây là chương trình hòa nhạc lớn thứ ba trong mùa diễn 2019-2020 của dàn nhạc giao hưởng Mặt Trời.
Mang tới một làn gió mới mẻ, trẻ trung và đầy hứng khởi tới khán giả yêu nhạc cổ điển Việt Nam.
Chủ đề của đêm hòa nhạc lấy cảm hứng từ tác phẩm chính của chương trình.
Bản giao hưởng kinh điển mang tên Pathétique Symphony.
Nghĩa là giao hưởng bi thương của nhà soạn nhạc người Nga Piotr Ilyich Tchaikovsky.
Ngoài bản giao hưởng bi thương, dàn nhạc giao hưởng Mặt Trời.
Dưới sự chỉ huy của nhạc trưởng Olivier Ochanan còn trình diễn khúc mở đầu tác phẩm Abduction from the Seraglio.
Một bản nhạc với tiết tấu nhanh và sôi động của nhà soạn nhạc vĩ đại Mozart.
Và đặc biệt là khúc biến tấu trên chủ đề Rococo.
Cũng của Tchaikovsky với nghệ sĩ cello tài năng Jonathan Swensen.
Đêm hòa nhạc đã đem đến nhiều điều bất ngờ, thú vị cho khán giả yêu thích âm nhạc Hàn Lâm.